Tất cả của vụ chém giết là hai bên đều có thương tích.
Khi lực lượng chức năng đến can thiệp thì cả hai băng nhóm đều bỏ chạy.
Chỉ để lại hai đối tượng bị thương nằm lại tại hiện trường.
Với thành tích này, Thạch Quang đã bị tuyên phạt 2 năm tù giam.
Tuy nhiên, việc vào tù ra tội dường như đã trở nên quá quen thuộc với Thạch Quang.
Và hắn vẫn nung nấu ý định quay trở lại làm bá chủ thế giới ngầm.
Trong khoảng thời gian này, khi Thạch Quang đi chấp hành án.
Thì đến lượt em trai là Thạch Quân lên thay Thạch Quang.
Thực hiện hoạt động bảo kê, tranh giành địa bàn với các băng nhóm.
Nếu Thạch Quang được giới giang hồ kiêng nể gọi với cái tên anh Năm.
Thì Thạch Quân cũng được gọi bằng cái tên anh Sáu.
Với thành tích bất hảo không thua kém gì anh mình.
Sự hoạt động của băng nhóm dưới sự lãnh đạo của Thạch Quân.
Bỗng gặp những thuận lợi bất ngờ.
Và nhanh chóng trở nên nhức nhối và nguy hiểm.
Lúc đầu thì nói chung thì cái số thì gia đình thì cũng làm thuê.
Điều kiện Thạch Quân thì có một thời gian khoảng gần hai.
Trúng số đó, nói chung là về cái kiến thiết đó, và đặc biệt đó.
Thì đó là cũng có một khi đó là có điều kiện.
Thì mở cái quán Indo.
Anh Đô này tại phường.
8, Trà Kha phường 8.
Thành ra lúc đó thì có điều kiện chúng nhiều tờ.
Nói chung là cũng có khá giả mở quán karaoke massage.
Thì đó cũng mầm mống để mà phát sinh.
Để kéo theo một số cái tội phạm.
Có hành vi là bảo kê.
Cái số này thì nói chung là.
Trộm cắp vặt rồi gây rối trật tự công cộng.
Làm thuê thì trước đây cũng không có quy mô gì đó.
Nhưng mà khi lúc có cái quán.
Thành ra những phát sinh vấn đề lớn hơn.
Mở rộng địa bàn.
Rồi quy tụ nhiều đối tượng có tiền án tiền sự.
Thì lúc đó là bắt đầu là.
Cũng có tiền mà.
Rồi số đối tượng khác để nó theo.
Rồi hướng dẫn mà số đối tượng thì cho nó.
Cho tiền thì nó là số đối tượng nó có tiền án tiền sự.
Biểu hiện thì nó theo để nó tham gia thôi.
Sự phát triển nhanh chóng của băng nhóm Thạch Quân.
Đã dẫn đến sự va chạm với một số băng nhóm khác trên địa bàn.
Như một điều tất yếu.
Các cuộc đụng độ nổ ra.
Và dẫn đến hành vi thanh toán lẫn nhau.
Vụ mâu thuẫn kinh hoàng nhất.
Mà Thạch Quân và băng nhóm của mình gây ra.
Chính là vụ thanh toán chém giết đẫm máu.
Tại khu vực cầu treo phường.
Thành phố Bạc Liêu.
Xuất phát từ hai tiếp viên quán bar.
Nảy sinh mâu thuẫn với nhau.
Trước khu vực quán karaoke của Thạch Quân.
Đàn em của Thạch Quân là Việt Hí.
Đã can thiệp và chửi mắng.
Mâu thuẫn này dẫn đến việc.
Tiếp viên kia đã gọi các đàn anh của mình đến.
Để trả thù.
Chỉ một lúc sau.
Băng nhóm của Vũ Thanh Tòng tới.
Và cầm theo vũ khí đuổi chém đàn em của Thạch Quân.
Sự việc này đã dẫn đến cuộc hẹn.
Cho cuộc thanh toán đẫm máu.
Thạch Quân hay tin đàn em bị chém.
Liền tập hợp đàn em tìm cách báo thù.
Nhận được tin báo của quần chúng.
Công an của phường 7 Bạc Liêu.
Đã kịp thời có mặt.
Tại hiện trường ngăn chặn cuộc huyết chiến.
Tuy nhiên Thạch Quân vẫn cay cú.
Và quyết tâm không thể bỏ qua được.
Cho đối phương.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 26 tháng 12.
Thạch Quân cùng đám đàn em đi tìm.
Và quyết tâm trả thù nhóm đối phương.
Do Hứa Thanh Tòng.
Tức Xì Lón cầm đầu. Thạch Quân mới tập hợp quân lại.

Đến nhà Khieu Hoài Tâm ấy, hỏi bố Khieu Hoài Tâm thì bố Khieu Hoài Tâm không biết là Tâm đi đâu.
Bây giờ nó chạy dọc xung quanh cái chỗ.
Khu chợ của phường 8.
Để tìm phát hiện thấy xì lón.
Sau đó là nó rượt đuổi từ đó.
Bởi vì Xì Lón là trong cái băng nhóm của Tiêu Hoài Tâm.
Thuộc nhóm của Ngô Quyền An. Xì Lón mới chạy vào nhà bà Cam, cánh của Thạch Quân ập vào bao vây.
thuộc nhóm của vua phật nam
xì lón nó chạy vào nhà là trang
Cái băng của Thạch Quân.
Bí số 127G.
Nhằm truy bắt đối tượng Thạch Quân.
Cùng với các đàn em.
Sau khi sự việc xảy ra.
Thì hôm đó tôi không có trực.
Ở đơn vị.
Nhưng đồng chí.
Lê Tấn Tới.
Bây giờ là.
Thứ trưởng đó.
Mới bố trí.
Coi là anh em thực hiện.
Công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra tại hiện trường.
Xảy ra tại hiện trường.
Thu thập chứng cứ.
Và có mời.
Một số đối tượng.
Ghi lời khai.
Đến ngày hôm sau.
Thì đơn vị tiến hành tổ chức là.
Bắt khẩn cấp một số đối tượng.
Bắt khẩn cấp một số đối tượng.
Vào làm việc.
Định của luật.
Theo lời khai của các đối tượng.
Và một số nhân chứng bên ngoài.
Quần chúng nhân dân.
Người ta cung cấp.
Thì Thạch Quân là người.
Cái băng nhóm này.
Mà không phải nói là ngay ở hiện trường đó.
Nó.
Về cái vấn đề là.
Qua công tác.
Nắm tình hình.
Quản lý đối tượng.
Tại địa bàn.
Thì lực lượng công an.
Cũng đã phát hiện được.
Thạch Quân là.
Trưởng cái băng nhóm.
Do Thạch Quân.
Hội tập lại.
Và kéo về làm việc.
Tại quán cà phê của Thạch Quân.
Trên đường Võ Thị Sáu.
Là một băng nhóm manh động và nguy hiểm.
Việc bắt giữ các lực lượng công an.
Phải diễn ra một cách nhanh gọn.
Và thận trọng.
Đồng thời phải tiến hành bắt giữ.
Từ những đối tượng.
Đã nắm được chứng cứ rõ ràng.
Từ đó mới tiến hành thu thập đủ thông tin.
Và bằng chứng.
để bắt giữ đối tượng cầm đầu.
Là Thạch Quân.
Có một vụ thì khi là Thạch.
Khi đâm xì lón.
Sai đàn em là về khí á.
Thì lúc đó là một mặt là có tổ trinh sát.
Là chỉ đạo bản thân là.
Của tôi cũng tham gia.
Truy bắt quyết liệt.
Thì lúc đó chỉ đạo.
Của đồng chí.
đồng chí trưởng phòng là
Trưởng ban chuyên án là đồng chí Lê Văn Thế.
Sau này thứ trưởng là.
Trong vòng 3 đêm đó là.
Mình bắt chữ ký.
Mà lúc đó khi đối tượng.
Mình truy bắt gắt gao.
Thì đối tượng có mang theo là.
Mà trong mình khả năng là có sử dụng.
Cái vũ khí nguy hiểm á.
Thì mình kể cả là.
Coi như là những hàng đêm.
Quyết liệt coi như là trên tất cả.
Các phương tiện giao thông mình đã đón.
Rồi thành lập.
Các tổ truy bắt.
Thì mình nhận định là.
Số đối tượng khi đã trốn.
Có cái vẫn còn trong người.
Vẫn còn cái giao lê đó.
Thì khi mình bắt.
Thì nói chung là đối tượng chống trả quyết liệt.
Anh em nhà họ Thạch đã làm mưa.
Làm gió trên địa bàn Bạc Liêu nhiều năm.
Nhưng công an rất khó.
Mới có thể cất vó được.
Một phần vì những người bị hại.
Không dám hé môi tố cáo.
Vì sợ chúng trả thù.
Một phần vì chúng.
Luật im lặng.
Để tự giải quyết những mâu thuẫn với nhau.
Cái chết của Xì Lón.
Là một sự kiện đẩy cho vụ án.
Đến một cấp độ khác nghiêm trọng hơn.
Và lúc này, lực lượng chính thức vào cuộc.
Với chuyên án 127G.
Với những thành tích bất hảo.
Đầy kinh hoàng của mình.
Băng nhóm Thạch Quân và Thạch Quang.
Đã khiến không chỉ những người dân.
Mà cả ngay cả giới giang hồ Bạc Liêu.
Cũng phải dựng tóc gáy.
tuy nhiên liệu chúng ta có thể tìm ra một phần
chúng có thể thoát được khỏi lưới pháp luật hay không
Các chiến sĩ đã làm thế nào?
Để bắt đối tượng cầm đầu Thạch Quân.
Trong vụ thanh toán đẫm máu.
Với băng nhóm của Hứa Thanh Tòng.
Lực lượng chức năng sẽ làm thế nào?
Để khống chế mưu đồ.
Làm ông trùm thế giới ngầm của Thạch Quang.
Mời quý vị cùng đón xem lời giải đáp.
Trong số tiếp theo của chương trình Hồ sơ vụ án.
Phát vào khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.